Với người dân miền núi, tìm được một thư viện với nhiều đầu sách để đọc hay tìm kiếm kiến thức là điều không hề đơn giản.
Cũng chính từ băn khoăn này mà một cặp vợ chồng xã miền núi của tỉnh Phú Yên đã thành lập thư viện tư nhân có tên là Nắng Mai.
Mới ra đời, thư viện đã trở thành địa chỉ quen thuộc đối với rất nhiều người dân, đặc biệt là các em học sinh.
Ở đây mọi người có thể đọc sách tại chỗ hay mượn sách về nhà để thỏa mãn niềm đam mê được đọc.
Với diện tích chỉ khoảng 30 m2, thư viện gồm hơn 1.000 đầu sách văn học nước ngoài, văn học Việt Nam, danh nhân văn hóa, lịch sử, khoa học trí thức, sách thiếu nhi, truyện tranh. Ngoài việc đọc sách ở trên trường thì em còn có thể đến đây, vừa có thể giải trí vào những cuốn sách hoạt hình hay là truyện hài gì đó. Được tiếp nhận kiến thức từ đây, ngoài những kiến thức học ở trường thì em được mở mang tầm mắt, mở mang kiến thức để giúp em viết văn hơn.
Chỉ sau gần một tháng hoạt động, Thư viện Nắng Mai đã trở thành điểm đến quen thuộc của học sinh ở mọi lứa tuổi.
Đối với những người lớn tuổi, thư viện còn là nơi gặp nhau hàng ngày, chia sẻ sở thích đọc sách, làm cho tình làng nghĩa xóm càng thêm đoàn kết thắt chặt.
Muốn có thêm một máy tính chủ để quản lý sách và khoảng 2 đến 3 máy tính để cho bạn đọc truy cập thêm.
Việc làm rất có ý nghĩa trong việc là giúp cho người dân, thanh niên, học sinh, thiếu nhi.
Có điều kiện để tiếp cận với sách.
Thư viện Nắng Mai đã thực sự giúp nhiều người tìm kiếm kiến thức từ sách báo để phục vụ cuộc sống sản xuất kinh doanh.
Góp phần nâng cao nhận thức, làm giàu cho đời sống tinh thần và phát triển kinh tế.